hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Quý vị hãy mang theo bên mình những vật dụng che mưa cần thiết. Vâng ạ, đó là một vài.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin ban đầu vào hồi tháng 10, một người đàn ông trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm ngư phủ cho một chủ ghe mang biển kiểm soát tỉnh Bến Tre do người tên Triều làm tài công. Theo trình báo của anh này, quá trình đánh bắt cá trên biển, Triều thường xuyên dùng ống tuyếp, xẻng xúc nước đá đánh các ngư phủ. Tài công Triều được cho là người đã đánh chém và đẩy 4 ngư phủ xuống biển. Khi hầm chứa cá đầy, Triều cùng một ngư phủ chạy tàu vào hướng cửa biển.
Sông Đốc. Những ngư phủ còn lại, trong đó có một người đàn ông trên đã bị đưa sang tàu khác.
Các ngư phủ này quyết định chặt dây neo chạy tàu về hướng cửa biển Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Cà Mau.
Khi lên bờ, người đàn ông này đến đồn biên phòng Đất Mũi trình báo.
Hiện công an đang xác minh thông tin trình báo liên quan đến vụ việc.
Xuất phát từ sự nhẹ dạ cả tin của một số người.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Hải Dương, không ít người dân đã bị các đối tượng giả danh các cơ quan công quyền.
Thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nắm bắt được nhu cầu cũng như tâm lý của người dân.
Nên các đối tượng cũng có nhiều cách tiếp cận để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hải Dương.
Ngày 14 tháng 9, Công an thị xã Kinh Môn đã triệu tập đối tượng Ngô Gia Thứ.
Sinh năm 1994, trú tại thôn Cam Lộ, xã Tân Việt, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Lên cơ quan công an để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, xác định Thứ chính là đối tượng.
Đã giả mạo là cán bộ công an, công tác tại một cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Sau đó tiếp cận với một số người dân có nhu cầu trong việc lo các thủ tục trong giao dịch dân sự.
Như cấp giấy phép sử dụng đất, cấp phép xây dựng.
Thậm chí còn lo chạy án cho những gia đình có người thân phạm tội.
Không ít người dân do nhẹ dạ cả tin đã nghe theo và đưa tiền cho đối tượng để lo công việc cho gia đình.
Tôi đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba vụ số tiền tổng cộng gần 500 triệu đồng.
Trong khi đó, vào đầu tháng 12 năm 2020.
Công an tỉnh Hải Dương cũng đã bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Văn Trình và Nguyễn Đình Quang cùng chú tại tỉnh Thái Bình.
Trình và Quang là hai đồng phạm trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 10 năm 2020, đồng phạm của Trình và Quang đã giả danh là cán bộ công.

Điện thoại cho bà Phạm Thị Hòa, trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương.
Nói bà có liên quan đến các vụ rửa tiền và buôn bán ma túy.
Sau đó yêu cầu bà Hoa rút tiền tại sổ tiết kiệm, chuyển vào tài khoản cá nhân do các đối tượng yêu cầu để phục vụ điều tra.
Sau khi bà Hoa chuyển tiền, các đối tượng đã phối hợp rút và chiếm đoạt số tiền gần 400 triệu đồng của nạn nhân.

Do một số người thiếu cảnh giác đã vô tình nhập vào các đường link có gắn mã độc hại.
Từ đó tội phạm công nghệ cao lợi dụng để khai thác các thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Từ đó thực hiện các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi có một số nội dung khuyến cáo đề nghị người dân thực hiện để phòng chống đối với bệnh này.
Thứ nhất là trong quá trình sử dụng các tài khoản trên mạng xã hội không tự ý cung cấp các tài khoản cá nhân của bản thân mình.
Thứ hai là trong quá trình nhắn tin, giao tiếp với các tài khoản mạng xã hội, không tự cập nhật vào các đường link trên tài khoản mạng xã hội khi mình chưa có cái sự đảm bảo về sự chắc chắn an toàn.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân cần phải thận trọng, bình tĩnh khi tiếp xúc liên hệ với những đối tượng này.
Khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn, cần đến ngay cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn, giải quyết.
Tuyệt đối không nên chuyển tiền vào các tài khoản cá nhân do các đối tượng cung cấp, vì đây là những tài khoản mà các đối tượng sử dụng việc chuyển rút tiền và chiếm đoạt của nạn nhân.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 12, tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Sở Y tế tỉnh Hà Giang tiến hành tiếp nhận và cách ly 113 công dân Việt Nam do Công an Châu Văn Sơn, tỉnh Vân Nam Trung Quốc trao trả. Qua xác minh, 113 công dân được phía Trung Quốc trao trả có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương của Việt Nam. Những công dân trên xuất cảnh trái phép, vượt biên đi Trung Quốc với nhiều mục đích khác nhau đã bị lực lượng chức năng Trung Quốc kiểm tra, không có giấy.

trong hai ngày mười và mười một tháng mười hai tại cơ khẩu quốc tế thanh thủy huyện vị xuyên công an tỉnh hà giang tiến hành tiếp nhận và cách ly một trăm mười ba công dân việt nam

Phép ra nước ngoài lao động, ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thì cấp ủy chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp cụ thể, thiết thực.
Mang tính ổn định, lâu dài để người dân yên tâm lao động sản xuất gắn bó với bản làng quê hương.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo sau đây.
Biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị một số nội dung nổi bật trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Xin mời chị Minh Hương.
Vâng ạ, cảm ơn Hồng Nhung.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Trên báo Công an Nhân dân online, trong mục chống diễn biến hòa bình đã có bài viết đăng tải như sau.
Đó chính là vô pháp sao gọi là có lý tưởng, đã làm rõ thủ đoạn chống phá qua hành vi của Phạm Đoan Trang.
Đối tượng vi phạm pháp luật bị khởi tố bắt giam vì những hành vi nguy hiểm chống phá nhà nước, xã hội.
Mà lại còn có một số người thông qua mạng xã hội muốn tô vẽ Trang thành một người trẻ có bản lĩnh, có lý tưởng sống như một người.
Theo thông tin, ngay sau khi đối tượng Phạm Đoan Trang bị khởi tố và bắt tạm giam về tội tuyên truyền.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Một số đối tượng phản động bất mãn cơ hội chính trị trong và ngoài nước đã lên mạng xã hội đăng các dòng trạng thái.
Và bài viết xuyên tạc, đánh hỏa mù nhằm gây sự chú ý của dư luận trong và ngoài nước.
Các đài nước ngoài phát bằng tiếng Việt cũng có những bài viết, video phỏng vấn một số đối tượng chống đối.
Để xuyên tạc vu khống nhà nước ta, đàn áp những người bất đồng chính kiến, vi phạm nhân quyền.
Với mục đích là vận động các tổ chức quốc tế, các chính phủ gây sức ép với nhà nước Việt Nam thả Phạm Đoan Trang.
Bài viết cũng chỉ rõ kết quả của cái gọi là lý tưởng sống đó của Phạm Đoan Trang là gì.
Là đánh mất đi sự nghiệp, đánh mất tương lai, gây sự thất vọng cho gia đình.
Đồng thời Trang còn phải bị trả.
đồng thời trang còn phải bị trả giá bởi sự trừng phạt của pháp luật
Vậy kết cục đó đâu có tốt cho Trang và xã hội.
Nếu ai đó gọi mục đích chống phá nhà nước của Phạm Đoan Trang là lý tưởng.
Thì cái lý tưởng đó cũng đâu có đúng với nội hàm của hai từ lý tưởng.
Là hướng tới mục đích tốt đẹp, cao đẹp nhất đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Khẳng định chúng ta đang sống trong một xã hội an bình, đất nước ngày một phát triển.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày một được cải thiện và nâng cao.
Thế hệ trẻ đang có một môi trường tốt để phát triển khả năng và trí tuệ của mình. Thưa quý vị, một trong những kết quả nổi bật của công tác phòng chống tham nhũng trong thời gian
Công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán được tăng cường, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm minh nhiều sai phạm, siết chặt kỷ cương, kỷ luật Đảng và nhà nước. Ghi nhận trên báo Lao động tại Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn 2013-2020. Trong nhiệm kỳ qua, hơn 100 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Bao gồm cả đương chức và nghỉ hưu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy.
Tướng lĩnh các lực lượng vũ trang.
Công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục khẳng định tinh thần.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Và theo Ban Nội chính Trung ương, kết quả công tác phòng chống tham nhũng.
Đã đạt được rất nhiều kết quả, thể hiện trên 9 nhóm vấn đề.
Đó là công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán được tăng cường.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm nhiều sai phạm.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương trong Đảng và nhà nước.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Theo một thông tin từ báo Pháp luật Việt Nam.
Ban quản lý dự án đường sắt thuộc Bộ Giao thông Vận tải vừa cho biết.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, toàn bộ hệ thống tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Sẽ chính thức vận hành thử.
Trong vòng 20 ngày để đánh giá an toàn, phục vụ công tác nghiệm thu.
9 trên 13 đoàn tàu, bao gồm cả 3 tàu dự phòng.
Sẽ hoạt động liên tục từ 5 giờ sáng đến 23 giờ cùng ngày.
Theo hai hướng từ đầu tuyến đến cuối tuyến Cát Linh và Yên Nghĩa.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt cho biết trong thời gian vận hành thử.
Tổng thầu Trung Quốc sẽ hướng dẫn các nhân sự Việt Nam.
Được đào tạo tại Trung Quốc thực hiện vận hành dự án này.
Và trong quá trình này thì Hội đồng nghiệm thu nhà nước.
Tư vấn độc lập Pháp do Việt Nam thuê và chủ đầu tư sẽ cùng giám sát.
Và đưa ra đánh giá an toàn kỹ thuật khai thác.
Dự kiến vào cuối tháng 1 năm 2021, Bộ Giao thông Vận tải sẽ thực hiện.
Các thủ tục bàn giao dự án cho thành phố Hà Nội khai thác thương mại.
Khi đi vào khai thác ở giai đoạn đầu, tần suất chạy tàu 6 đến 7 phút một chuyến.
Về sau sẽ nâng lên từ 2 đến 3 phút một chuyến.
Mỗi giờ vận chuyển tối đa được 28.500 hành khách.
Trên báo Lao động có thông tin như sau, đó chính là theo thống kê của Ban chỉ đạo.
Tháng hành động về vệ sinh an toàn lao động trung ương từ 63 tỉnh thành phố.
Tổng số vụ tai nạn lao động xảy ra trong quý 2 năm 2020 là 798 vụ.
Trong đó có 155 người chết và 264 người bị thương nặng.
Theo đó, tai nạn lao động đã giảm.
Thông tin từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi bốn
Diễn ra trong bối cảnh cả nước vừa kết thúc giãn cách xã hội do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các bộ ngành đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc lập kế hoạch và tổ chức các hoạt động.
Như tăng cường công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Ra soát phát hiện những nguy cơ mất an toàn và xây dựng kế hoạch phòng ngừa.
Ngay tại các doanh nghiệp, công trình, phân xưởng, tổ đội sản xuất.
Và theo Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Tấn Dũng.
Tháng hành động nhân sự tham gia tích cực của các bộ, ngành, doanh nghiệp và người lao động.
Từ đó đảm bảo phòng ngừa tai nạn và đẩy mạnh đời sống người công nhân tốt hơn.
Tháng hành động an toàn vệ sinh lao động là điểm nhấn.
Cao điểm nhắc nhở mọi người luôn luôn đảm bảo an toàn lao động của người công nhân.

Theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí ạ.
Kính chào quý vị đến với tin tức của Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 12, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đang tiến hành điều tra làm rõ, đồng thời truy tìm phương tiện có liên quan đến vụ tai nạn giao thông chết người.
Xảy ra tại giao lộ Mỹ Phước Tân Vàng, Trần Ngọc Lên thuộc phường Định Hòa.
Khoảng 2 giờ sáng, nam thanh niên tên Vũ Trọng Chinh, sinh năm 1990, quê Thanh Hóa.
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 36 B5 83881 hướng từ thị xã Bến Cát về thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khi đến giao lộ Mỹ Phước Tân Vạn, Trần Ngọc Lên thì xảy ra va chạm với ô tô chưa rõ loại xe.
Nghe tiếng động lớn, người dân chạy ra kiểm tra phát hiện thanh niên tử vong bên cạnh chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Tại hiện trường có nhiều dấu vết nghi của xe lớn sau khi tai nạn đã rời khỏi hiện trường.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trên địa bàn có mưa lớn nên người dân không chứng kiến được chiếc xe có liên quan.
Hiện cảnh sát giao thông thành phố Thủ Dầu Một đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đồng thời trích xuất camera truy tìm phương tiện có liên quan.
Chuyển sang các tin tức từ miền Tây Nam Bộ, lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau cho biết.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại một cửa hàng chuyên kinh doanh kim khí điện máy.
Và điện thoại di động ở khóm 2 thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Đám cháy bùng phát tại cửa hàng điện máy nói trên.
Lực lượng chức năng đã điều động một cano chữa cháy, một xe bán tải chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Chín máy chữa cháy cùng nhiều vật dụng khác cùng người dân tham gia chữa cháy.
Sau khoảng 1 giờ 20 phút, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Hỏa hoạn thiêu rụi một căn nhà hai gian 280 m hai của cửa hàng điện máy.
Rất may vào thời điểm xảy ra hỏa hoạn, triều cường cao không có gió.
Nên đám cháy không lây lan ra các hộ lân cận.
Thiệt hại về tài sản và nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng thống kê xác minh làm rõ.
Hiện Ủy ban nhân dân thị trấn Năm Căn đã chỉ đạo các lực lượng phối hợp công an và quân sự huyện.
Giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Địa phương cũng đã tổ chức đoàn đến thăm hỏi, động viên.
Đồng thời hỗ trợ gia đình một phần chi phí khắc phục khó khăn, sớm trở lại hoạt động kinh doanh.
Ngày 11 tháng 12, đồn biên phòng Thổ Châu thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết.
Vừa cứu hộ thành công 4 ngư dân bị ngạt khí hầm cá trong lúc đánh bắt giữa biển khơi.
Theo đó, vào lúc 17 h ngày 10 tháng 12, tàu cá mang số hiệu CM 92468 TS đang hoạt động.
Tại vị trí cách đảo Thổ Châu khoảng 24 hải lý về hướng Tây Nam.
Thì trên tàu có bốn ngư dân bị ngạt khí hầm cá và ngất xỉu.
Nhận được tin báo, Ban chỉ huy đồn biên phòng Thổ Châu đã cử lực lượng đến vị trí nói trên.
Để ứng cứu các nạn nhân.
Nhờ công tác cứu hộ khẩn trương nên các ngư dân đã kịp thời đưa vào đất liền.
Và hiện đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Phú Quốc.
Ngày 11 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Các bác sĩ khoa ngoại thần kinh kết hợp với khoa đột quỵ đã cứu sống hai bệnh nhân.
Xuất huyết não do vỡ túi phình nguy kịch.
Trường hợp thứ nhất là cụ bà 75 tuổi ngụ tỉnh Vĩnh Long, được bệnh viện địa phương.
Chuyển đến ngày 18 tháng 11 trong tình trạng đau đầu dữ dội vùng chẩm.
Nôn ói liên tục khoảng 3 giờ trước khi nhập viện.
Sau hội chẩn, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị xuất huyết dưới nhện.
Do vỡ túi phình động mạch thông trước.
Do vị trí túi phình không thuận lợi cho kỹ thuật can thiệp mạch não.
Nên ekip bệnh viện đã lựa chọn phương pháp phẫu thuật kẹp cổ túi phình cho bệnh nhân.
Hiện tại bệnh nhân đã tỉnh táo, tiếp xúc tốt, vận động hai tay tốt.
Các dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Tương tự, trường hợp nam bệnh nhân 27 tuổi ngụ tỉnh Sóc Trăng.
Nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Sau khi hội chẩn, bệnh nhân được chụp mạch máu kỹ thuật xóa số nền.
Kết quả cho thấy có búi dị dạng động tĩnh mạch não, vị trí gần não thất bên trái.
Các bác sĩ đã tiến hành nút dị dạng và bảo toàn các nhánh mạch máu lành.
Tiếp đó, bệnh nhân được phẫu thuật để dẫn lưu máu và dịch trong não thất ra ngoài.
Làm giảm áp lực trong sọ.
Hiện bệnh nhân tiếp xúc được, sinh tồn ổn định, tiếp tục được điều trị phục hồi.
Thưa quý vị, những hình ảnh chen lẫn quay phim, chụp ảnh của một bộ phận người hiếu kỳ.
Tại nơi để linh cữu của nghệ sĩ Chí Tài đang tạo dư luận bức xúc.
Sự khó chịu của cộng đồng còn đang áp đặt lên những phóng viên nhà báo tại hiện trường.
Bình luận mạng xã hội gọi họ những biệt danh tiêu cực.
Cùng thể hiện sự quan tâm, cùng có mong muốn chia sẻ thông tin về nghệ sĩ.
Nhưng ranh giới nằm ở đâu giữa sự hiếu kỳ và phản cảm?
Chiều ngày 9 tháng 12, thông tin nghệ sĩ Chí Tài qua đời trở thành một nốt buồn.
Đầy hụt hẫng trong lòng công chúng và giới nghệ sĩ.
Hiểu rằng lòng mến mộ dành cho một con người tài danh rất lớn.
Khi biết thông tin linh cữu của ông được đặt tại trung tâm pháp y thành phố.
Rất nhiều phóng viên, người sáng tạo YouTube và khán giả tập trung tại khu vực này.
Bên cạnh giọt nước mắt sự bàng hoàng thì có những tiếng cười kém duyên.
Cảnh tượng chen lấn xô đẩy và tiếng tường thuật rộn ràng.
Đã phá vỡ không gian trang trọng cần có tại một sự kiện buồn.
Đời sống riêng tư của những nghệ sĩ hay những người nổi tiếng và những người.
Tầm ảnh hưởng trong xã hội luôn là đề tài mà thu hút sự quan tâm của công chúng.
Từ những chuyện yêu đương rồi công việc, đời sống.
Thói quen sinh hoạt hàng ngày, thậm chí là tình hình sức khỏe.
Cũng luôn luôn được sự quan tâm rất lớn.
Tuy nhiên, chúng ta phải hiểu rằng là có những cái câu chuyện.
Nó mang về tính lịch sự, cái ứng xử của con người với nhau.
Và đặc biệt là khi mà gia đình người ta đang cực kỳ bối rối.
Ở đây chúng ta không thể nào nhập nhằng được.
Và chúng ta nhân danh rằng chúng ta quan tâm họ, chúng ta yêu thương họ.
Vậy thì trong cái đám đông rất là nhiều những người.
Dân kéo đến xung quanh để tìm hiểu.
Thậm chí là livestream chụp ảnh và ngay lập tức đưa những cái tin tức.
Mà chưa được xác nhận từ những cái sự kiện giống như vậy.
Liệu đó có phải là sự hiếu kỳ, quan tâm thông thường hay không?
Hay là chúng ta đang có một cái chiều hướng tiêu cực.
Ảnh hưởng đến những người trong cuộc và trực tiếp là gia đình của những nghệ sĩ.
Kền kền là biệt danh được cộng đồng bêu xấu những người có mặt tại hiện trường.
Trong dư luận phẫn nộ về cảnh tượng phản cảm.
Có cả bình luận đánh giá tiêu cực về những phóng viên đang có mặt.
Nhìn lại các sự kiện mất mát tương tự, như ngày linh cữu nghệ sĩ Anh Vũ được đưa về nước.
Lễ viếng nghệ sĩ nhân dân Lý Huỳnh, nghệ sĩ Ánh Hoa.
Không ít khán giả đánh đồng công việc thu thập thông tin của phóng viên.
Với đội quân sáng tạo YouTube, những người hiếu kỳ đang gây mất trật tự.
Ở đây chúng ta phải đặt ra những cái giới hạn nhất định.
Những hình ảnh, những cái hoạt động diễn ra ở trong cái sự kiện đó.
Hoàn toàn phải được sự cho phép của người thân cũng như là những người có liên quan.
Ảnh hưởng tác động của chúng ta đến với những cái hộ dân xung quanh nữa.
Tại vì tôi quan sát thấy là cũng có những.
Sự kiện tương tự diễn ra, chắc chắn là quý vị khán giả.
Một bộ phận nhỏ cũng giống như tôi cảm thấy nó không được trọn vẹn lắm.
Đối với việc mà chúng ta hướng cái sự quan tâm thật sự đến những cái sự kiện.
Mà nó mang yếu tố là cảm thương như vậy.
Vừa rồi là những tin tức của Sáng Phương Nam.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước. Thông tin về lĩnh vực giao thông, thực hiện.
Với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các hành vi vi phạm như chạy quá tốc độ, đi không đúng phần đường, làn đường, xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô là những đối tượng tập.